Nước Việt Nam vừa có văn bản quy định tạm ngừng cấp phép mở rộng mạng lưới của tổ chức tín dụng. Theo Ngân hàng Nhà nước, để hoàn thành mục tiêu của ngành ngân hàng đưa tỷ lệ nợ xấu về mức dưới 3% trước ngày 1 tháng 10 năm 2015, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước yêu
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé